Vào dịp cận Tết, lượng hàng hóa tiêu thụ ngày một tăng cao, vấn đề hàng hóa không bảo đảm chất lượng, xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ cũng ngày càng tinh vi.
Để phát hiện kịp thời và xử lý những gian lận về đo lường, chất lượng và nhãn hàng hóa, các cơ quan chức năng đã triển khai nhiều đợt kiểm tra, xử lý vi phạm, qua đó bảo đảm chất lượng hàng hóa trong dịp Tết Nguyên đán.
Trong đợt cao điểm kiểm tra này, đoàn kiểm tra liên ngành của Tổng cục Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng tập trung chủ yếu vào các mặt hàng phục vụ tiêu dùng dịp Tết như hàng thực phẩm, hàng đóng gói sẵn, đồ điện, điện tử, đồ chơi trẻ em.
Đặc biệt, lực lượng chức năng sẽ tập trung kiểm tra tại các cửa hàng trang sức mỹ nghệ. Trường hợp cần thiết sẽ ứng dụng công nghệ test nhanh để xác định các mặt hàng không bảo đảm chất lượng.
Theo thống kê của cơ quan chức năng, năm 2019, số vụ vi phạm về chất lượng hàng hóa, gian lận thương mại, sở hữu trí tuệ tăng gấp 2,5 lần so với cùng kỳ năm 2018, phát hiện hơn 83.000 vụ vi phạm, xử phạt 430 tỷ đồng.